Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, từ đêm qua đến chiều tối nay 25 tháng 9, tại các tỉnh miền Trung có mưa to.
Có một số nơi xảy ra mưa rông lốc xoáy làm tốc mái nhiều nhà dân, một người bị thiệt mạng do sét đánh và nhiều người bị thương.
Tại huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị, mưa rông sấm sét đã làm một người chết.
Cụ thể, khoảng 7 giờ ngày hôm qua 24 tháng 9, một người đàn ông 59 tuổi ở thôn 6 xã Triệu Lăng, huyện Triệu Phong đi đánh bắt cá tại vùng biển Quảng Trị bằng thuyền nan thì bị sét đánh tử vong tại chỗ.
Ngoài ra ở địa phương này, rông lốc cũng đã khiến cho 67 căn nhà bị tốc mái.
Trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế, mưa lớn lốc xoáy làm tốc mái hơn 80 nhà dân.
Tại các huyện Phú Vang, Quảng Điền, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế bị tốc mái hư hỏng.
Sáu người dân bị thương do ảnh hưởng của lốc xoáy.
Hiện đang cấp cứu điều trị tại các cơ sở y tế.
Ngay sau khi mưa ngớt, các lực lượng công an, quân đội phối hợp với chính quyền địa phương tập trung khắc phục hậu quả, giúp người dân vùng bị lốc xoáy sớm ổn định cuộc sống.
Hiện các tỉnh Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Đà Nẵng, Quảng Ngãi đã cấm tàu thuyền ra khơi và kêu gọi tàu thuyền khác đang ở trên biển vào bờ hoặc tìm nơi trú ẩn an toàn nhằm hạn chế ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới.